Những ngày qua, trên thị trường xuất hiện thông tin nhiều người săn tìm mua cây bạch hải đường.
Cây hải đường hoa trắng thuộc họ cây trà với mức giá cao ngất ngưởng từ vài chục đến vài trăm triệu.
Cho tới cả tỷ đồng một cây trưởng thành.
Đặc biệt, trên mạng xã hội Facebook, nhiều nhóm hội giao lưu mua bán bạch hải đường.
Cũng nhanh chóng được lập với hàng ngàn, thậm chí có nhóm hàng chục ngàn thành viên tham gia.
Trên nhóm giao lưu mua bán bạch hải đường và bạch trà.
Một tài khoản đang bán cây hải đường trắng cao hơn 1 mét với giá 200 triệu đồng.
Đã nhanh chóng nhận được sự quan tâm của các thành viên.
Chị Hoài Thu, chủ một cây vườn tại Lào Cai cho biết.
Bạch Hải Đường hiện đang rất hot, ở Việt Nam không thể tìm được.
Chị Thu đã nhập 60 cây từ Trung Quốc về và khách đã đặt hàng gần hết, chỉ còn 10 cây.
Chị Thu nói, cây này là cây con, cao khoảng 50 đến 70 cm.
Nhưng cây nào cũng có hoa và nụ, giá nhập ở bên Trung Quốc đã 13 triệu đồng trên một cây.
Khách nào ưng thì đặt, hàng về đến nơi sẽ báo, khách nhận cây qua ảnh, video.
Sau đó nhà vườn sẽ chuyển đến tận nơi.
Cơn sốt bạch hải đường hiện lan ra khắp các tỉnh phía Bắc.
Và bao trùm các hội nhóm cây cảnh trên mạng xã hội.
Trong hội nhóm gần 130.000 thành viên trên Facebook.
Bài đăng về Bạch Hải Đường đều nhận về hàng trăm, hàng nghìn lượt tương tác.
Hết là những bài đăng tìm mua, còn những bài đăng của người bán thì rất ít.
Và giá bán cũng ở mức cao ngất ngường.
Một trong số đó là bài đăng về cây bạch hải đường của tài khoản HN.
Cây thoát thân 80 cm, cao 3 m, tán rộng 1,5 m được chủ tài khoản niêm yết mức giá công khai là 1,2 tỷ đồng.
Bài viết vừa đăng được 2 ngày thì đã có hàng chục người đến xem cây nhưng chưa có khách nào chốt mua.
Theo những lời quảng cáo, cây bạch hải đường này hoa trắng là loại đột biến quý hiếm.
Chứ không phải hoa màu đỏ lâu nay vẫn thấy nên giá rất cao.
Ngoài ra, nhiều người cũng cho rằng Bạch Hải Đường rất hiếm và quý.
Còn có tính dược liệu nên dùng làm thuốc chữa bệnh đau khớp và đun nước cho phụ nữ sau sinh uống.
Trao đổi với phóng viên, giáo sư Nguyễn Lân Hùng, Tổng thư ký Hội các ngành sinh học Việt Nam cảnh báo.
Bạch Hải Đường là một cơn ảo giá tương tự như lan đột biến trong thời gian vừa qua.
Theo giáo sư Hùng, hải đường vốn được người dân trồng làm cây cảnh tại vườn nhà, không có gì đặc biệt.
Cây thường có màu đỏ nhưng với màu trắng thì cũng không phải là hiếm như những lời đồn thổi, quảng cáo.
Ông nói, với trình độ khoa học kỹ thuật hiện đại như hiện nay thì việc nhân giống cây, tạo các màu hoa.
Thậm chí tạo đột biến không hề khó, ví dụ như hoa đồng tiền, nếu tới các vùng trồng hoa ở Đà Lạt.
Hay một số tỉnh miền Bắc có thể thấy nhờ áp dụng phương pháp kỹ thuật mà có thể tạo ra hàng chục hoa màu khác nhau.
Giáo sư Hùng khuyến cáo với hải đường cũng vậy, việc tạo đột biến hay dùng khoa học kỹ thuật.
Để hoa nở màu trắng không hề khó. Do đó, mọi người cần cảnh giác, không nên chạy theo cơn sốt.
Đủ tiền mua cây để lúc bão hòa, mất giá lại thiệt hại lớn như lan đột biến hay một số loại cây trước đây.
Về tính dược liệu của bạch hải đường, ông Hùng cho rằng việc này chỉ là lời quảng cáo của người bán.
Còn cụ thể phải được các cơ quan chức năng nghiên cứu, công bố mới có thể tin.
Thầy thuốc nhân dân, bác sĩ Nguyễn Xuân Hướng, nguyên Chủ tịch Hội Đông y Việt Nam cũng nêu rõ.
Ông không thấy có tài liệu nào của Đông y và Nam y nói về việc sử dụng cây hoa hải đường trắng làm thuốc hay vị thuốc như quảng cáo.
Các tài liệu dược điển hình của Trung Quốc hay các tài liệu của Tuệ Tĩnh và Hải Thượng Lãn Ông.
Cũng không thấy nói sử dụng hoa hải đường hay bạch hải đường để làm thuốc.
Do đó, các cơ quan chức năng cần vào cuộc để làm rõ những quảng cáo không chính xác.
Có thể gây mất tiền mất tật mang cho nhân dân này.
Ông Hướng nói và nhận định đây có thể là những chiêu trò quảng cáo nhằm thổi phồng tính.
Quý, công dụng tốt để thổi giá cây bạch hải đường.
Bác sĩ Lương Đức Nghĩa đang công tác trong ngành đông y ở Cao Bằng cho hay.
Thực tế qua nhiều năm sử dụng các cây dược liệu cho bệnh nhân thì Hải Đường.
Dù là bạch hải đường cũng chỉ dùng phối hợp với trà uống giúp thanh nhiệt.
Chứ không có tác dụng chữa bệnh xương khớp hay cho phụ nữ uống sau sinh.
Bác sĩ Nghĩa nhấn mạnh đây không phải là cây thuốc hay vị thuốc quý hiếm như lời đồn.
Và thực tế, việc sử dụng cũng rất hạn chế, không thường xuyên, nếu quý thật thì phải sử dụng thường xuyên.
Còn đây chỉ là vị phối vào để thanh nhiệt thôi, bác sĩ Nghĩa nêu rõ.
Cục trưởng Cục Trồng trọt Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Như Cường khẳng định.
Bạch hải đường là cây rất bình thường, không có gì quý hiếm.
Người dân cần tỉnh táo, không bị sập bẫy lừa từ loại cây này.
Ông Nguyễn Như Cường, Cục trưởng Cục Trồng trọt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Đang tiếp nhận thông tin về tình trạng thổi giá lên tới hàng trăm triệu.
Thậm chí cả tỷ đồng với cây bạch hải đường xảy ra ở một số địa phương trong những ngày qua.
Và tiếp tục theo dõi, đánh giá tình hình để có thể chỉ đạo, khuyến cáo kịp thời.
Theo ông Cường, chúng ta vừa có bài học nhãn tiền về lan đột biến khiến nhiều người ở các địa phương thua lỗ nặng.
Thậm chí vỡ nợ, nhưng người dân một số nơi lại quá mau quên, tiếp tục ngáo giá theo cây bạch hải đường.
Lãnh đạo Cục Trồng trọt cũng thông tin hại đường là loại cây bình thường xuất hiện từ rất lâu ở Việt Nam.
Và thường được trồng làm cây cảnh.
Trước đây, người dân thường quan tâm thích các loại hải đường màu đỏ, màu vàng và gần như không để ý đến loại màu trắng.
Do đó số lượng ít hơn nhiều.
Ông Cường nhấn mạnh, tuy số lượng ít nhưng ông khẳng định hoa hải đường trắng là loại cây rất bình thường.
Không có gì quý hiếm, thậm chí còn không bằng một số loại cây lan đột biến.
Về việc nhân giống loại cây này, ông Cường khẳng định.
Việc nhân giống các loại hoa hải đường trắng, đỏ hay vàng cực kỳ đơn giản.
Người dân chỉ cần dâm cành, chiết cành hay ghép đều có thể sống và nở hoa bình thường.
Việc người ta đồn thổi về hoa bạch hải đường quý hiếm thực tế chỉ là chiêu trò.
Thủ thuật của một số người kinh doanh nhằm trục lợi, thổi giá và đánh vào lòng tham.
Hiệu ứng đám đông khi thấy cái lợi trước mắt.
Ông Cường nói thêm và khuyến cáo người dân cần hết sức tỉnh táo, không tin, không bị sập bẫy lừa từ loại cây này.
Một lãnh đạo Hội sinh viên cây cảnh Việt Nam cũng chỉ rõ cây bạch hải đường có thể nhân giống.
Nên không có gì là quý hiếm, đắt đỏ với mức giá trên trời như quảng cáo những ngày qua.
Vị này cũng chỉ rõ trong việc liên quan đến cây bạch hải đường không loại trừ.
Đây là chiêu trò của một nhóm người nhằm thổi giá để bán cây với giá cao, không đúng với giá trị.
Bài học về lan đột biến đã có.
Do vậy, mọi người cần cảnh giác, thận trọng, đừng để khi cơn sốt đi qua thì mới ôm trái đắng.
Bên cạnh đó, mỗi người cần tìm hiểu và có kiến thức về các loại cây trước khi xuống tiền đầu tư.
Một nhà vườn lan đột biến ở Lâm Đồng có tiếng trồng giới chơi lan đột biến vừa đăng lên trang Facebook cá nhân.
Em lỗ 80 tỷ, bán mọi thứ trả 50 tỷ, còn 30 tỷ em làm trả dần, em đang cố gắng hết sức làm trả cho anh em.
Những lời chia sẻ của nhà vườn trên đã kể đúng những lời cảnh báo khi giá lan đột biến tăng.
Điên cuồng, nhiều người tán ra bại sản vì loài hoa này.
Một người chơi lan ở Quảng Ngãi bỏ gần 150 triệu đồng mua lan đột biến từ giữa năm 2020, lúc thị trường rất sôi động.
Khi đó anh mua những bông lan đột biến được giới chơi đánh giá là quốc dân như Phú Thọ 500.000 đồng trên 1 cm.
Hiển Oanh 1,5 đến 2 triệu đồng trên 1 cm.
Đến cuối năm 2020, anh N bán ra lời gấp 5 lần vốn bỏ ra nên anh quyết định đầu tư lớn.
Vay hơn 300 triệu đồng.
Chưa kịp mua thì đầu năm 2021 giá lan tăng sốc.
Hối tiếc vì bán quá sớm, anh N quyết định góp vốn mua các loại cây lan đột biến Hồng Minh Châu, Bạch Tuyết.
Lúc tôi mua giá 100 đến 200 triệu đồng trên một cm tùy cây, nghĩ mình chăm cây sẽ lớn thêm, bán theo cm vẫn có lãi.
Nhưng không ngờ giá lao dốc quá nhanh, lúc tôi tái đầu tư tổng tiền hơn 1 tỷ đồng.
Giờ nếu bán tất cả thì không đến 100 triệu đồng, anh N nói.
Anh Tê, một người chơi lan ở Hà Nội cũng cho biết từng thành công với lan đột biến và thu lãi rất lớn.
Nên quyết định thế chấp nhà cửa.

Người đẹp không tên.
Tiền tôi kiếm được từ đợt lan đột biến tầm 10 tỷ đồng.
Sau đó tôi thế chấp căn nhà thêm mười năm.
đã đám tàu

với rất nhiều thông tin phi vụ hàng trăm hàng chục tỷ đồng

Tôi mua một mầm giống bạch tuyết giá 500 triệu đồng.
2 ngày sau, có người gọi hỏi tôi bán lại với giá 600 triệu đồng.
Đó là lúc tôi nhận ra bong bóng và quyết định rút lui.
Nhưng nhờ bạn bè của tôi ôm mộng, thành người ôm cuối cùng, và giờ tan nhà nát cửa.
Những người thất bại nặng nề nhất từ lan đột biến thường là những người không am hiểu về lan.
Và bước vào thế giới lan đột biến bằng cách vung tiền tỷ với hy vọng sẽ nhân đôi.
Nhân ba tài sản trong một thời gian ngắn thay vì mua những cây quốc dân.
Nhưng hiện tại, những cây tiền tỷ này lại giảm giá sâu nhất.
Bán chỉ thu được rất ít ỏi.
Những cây lan đột biến có giá hàng chục tỷ như Cửa Đỏ, Đảo Duy.
Người đẹp không tên, đôi mắt Pleiku Kinh Bắc.
Giờ thì vắng giao dịch.
Mới đây, một vườn lan trong thế giới lan và đăng một mầm giống năm cánh trắng Long Khánh dạng lúa non.
Người bán đang nhân giống, chưa có cây thực tế.
Sau 45 ngày sẽ giao mầm giống, giá được đưa ra là hơn 15,5 tỷ đồng.
Theo đánh giá của nhiều người chơi lan.
Giá lan bây giờ.
Dần trở lại giá trị thật.
Người mua sưu tầm để chơi như một thú vui hơn là kinh doanh.
Anh Duy Phạm, chủ vườn lan Kami tại thành phố Quảng Ngãi.
Chia sẻ, anh vẫn bán được lan đột biến nhưng giá rẻ hơn.
Phú Thọ tôi bán 5.000 đến 15.000 đồng trên 1 cm.
Hiển Oanh 20.000 đến 30.000 đồng trên 1 cm.
Những cây đẹp hơn như bạch tuyết bán 5 triệu đồng trên 1 cm.
Tôi nghĩ nếu chơi lan theo niềm vui và nhân giống bán với giá bình thường như hiện nay.
Thì nhà vườn vẫn sống được với cây lan.
Nó rẻ hơn cả lan công nghiệp, anh Duy chia sẻ.
Một chủ vườn Đắk Lắk cũng đồng quan điểm với anh Duy.
Khi anh này xem việc chăm sóc lan đột biến như một nghề.
Và so sánh, nếu làm nông những ngành nghề khác thì lan vẫn cho thu nhập tốt hơn.
Hiện tại, chủ vườn này đã hài lòng với giá thực tế cây lan hiện nay.
Và vẫn tiếp tục nhân giống, chăm sóc và bán cho người sưu tầm chơi hoa.
Khi lan đột biến mới manh nha, giá chỉ cao hơn giá hiện tại một tí.
Hiện tại trở về giá như đang thấy là phù hợp.
Tôi chỉ mong cây lan đột biến được người chơi.
Đón nhận như những cây sinh vật cảnh khác.
Và mua theo nhận định vẻ đẹp hơn là mua theo giá, anh này nói.